Thưa quý vị, Hà Nội phân các tầng điều trị F0 với tầng 1 là tuyến y tế cơ sở, trạm y tế lưu động và tại nhà.
Tầng 2 gồm 19 bệnh viện đa khoa cấp huyện do thành phố phụ trách.
Tầng 3 là các bệnh viện tuyến thành phố hạng 1 và tuyến trung ương.
Hiện đại đa số bệnh nhân covid mười chín ở thành phố Hà Nội không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên thì những ngày gần đây đã xảy ra tình trạng là người dân đã tự test nhanh dương tính.
Và tự di chuyển tới cơ sở điều trị tầng 2, tầng 3 thay vì thông báo với chính quyền địa phương.
Bệnh viện Thanh Nhàn, thành phố Hà Nội, để ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Ngay từ ngoài cổng đã có đường phân luồng riêng cho bệnh nhân có biểu hiện ho sốt.
Sau khi khai báo y tế, làm test nhanh, nếu âm tính sẽ vào khu vực khám ho sốt thông thường.
Dương tính, người bệnh sẽ được di chuyển vào phòng khám có yếu tố dịch tễ và chờ xét nghiệm PCR.
Tuy nhiên, những ngày gần đây xảy ra tình trạng người dân tự test nhanh dương tính.
Và đến thẳng bệnh viện, dẫn tới nhiều nguy cơ lây nhiễm COVID-19. Có những ngày thì của chúng tôi khoảng trên 20 bệnh nhân là tự làm test nhanh và cũng biết được bệnh viện Thanh Nhàn là tiếp nhận những trường hợp mà bệnh nhân sẽ tự đến. Do vậy là bệnh nhân đã tự đến cái phòng khám của chúng tôi và phải chờ đợi thì.
Theo bác sĩ Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên phòng chống dịch COVID-19 Bệnh viện Thanh Nhàn.
Việc tự ý đi đến bệnh viện điều trị covid có thể làm dịch bệnh lây lan rộng.
Trong khi hàng ngày số ca mắc vẫn gia tăng.
Người dân cần chấp hành khai báo y tế cũng như sự kiểm soát sát sao của chính quyền cơ sở.
Với cái khuyến cáo của chúng tôi thì bệnh nhân ở cái phân.
Tầng 1 thì có thể được điều trị tại nhà theo quy định của Ủy ban nhân dân thành phố cũng như Sở Y tế, và nữa là có thể thu dung.
Hiện tại thì chúng tôi cũng có một số những cái bệnh nhân mà có mong muốn là ở tầng 1 được vào bệnh viện để điều trị.
Cái đấy là một cái gánh nặng rất là lớn đối với ngành y tế.
Bởi vì cái số giường mà điều trị cho bệnh nhân tầng 1 thì sẽ mất đi cái cơ hội cho bệnh nhân tầng 3.
Là những bệnh nhân mà có cơ hội mà có thể cứu sống được.
Thì cái số giường nó bị giảm đi thì chúng tôi cũng không thể nhận thêm được.

Theo các bác sĩ, người dân khi có biểu hiện ho sốt, test nhanh dương tính.
Cần phải khai báo với trung tâm y tế xã phường đến lấy mẫu.
Cần liên hệ chặt chẽ với y tế phường xem có triệu chứng gì, có chuyển nặng không.
Cán bộ y tế cơ sở sẽ phân tầng để chuyển bệnh nhân đến các đơn vị thu dung, tránh gây quá tải cho bệnh viện.